Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai họp chỉ đạo công tác ứng phó bão số 3.
Trong đó đặc biệt yêu cầu các tỉnh từ Quảng Ninh đến Quảng Bình chú ý thực hiện lệnh cấm biển.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn khi cần thiết.
Trước ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới và thông tin bão số 3 chính thức hình thành.
Cách bờ biển Việt Nam khoảng 400 km với tốc độ di chuyển vào đất liền nhanh và có dấu hiệu tăng lên.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tập trung chỉ đạo các địa phương trong khu vực.
Ảnh hưởng chú ý theo dõi diễn biến thời tiết, chỉ đạo các đơn vị sẵn sàng các phương án ứng phó.

không để lọt hay để có những tàu thuyền nào hoạt động trong những vùng nguy hiểm mà chúng ta chủ quan được
Cùng các đồng chí bên bộ đội biên phòng cùng với kiểm ngư, theo số liệu bây giờ là hơn 30.000 tàu thuyền và hơn gần 300.000 lao động đấy, cơ bản đã vào hết nhưng kiểm tra lại, không để lọt, để có những cái tàu thuyền nào hoạt động trong cái vùng nguy hiểm mà chúng ta chủ quan được. Nếu như xác định còn anh nào thì phải thông báo ngay cho địa phương đó để kịp thời trước 12 giờ trưa hôm nay.
Do hoàn lưu bão sẽ gây mưa lớn, ban chỉ đạo yêu cầu các địa phương đặc biệt chú ý nguy cơ sạt lở đất.
Và lũ quét tại các điểm sung yếu như Hòa Bình, Sơn La.
Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Tuyên Quang, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Riêng về cây lúa hiện nay, các địa phương cần mở rộng phạm vi chủ động thoát nước đến các tỉnh phía Nam sông Hồng.
Ngay sau cuộc họp, căn cứ nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương và tình hình thực tế.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cũng đã ban hành công điện.
Đóng một cửa xả đáy hồ Sơn La vào 11 giờ hôm nay.